Sự lan rộng của dịch tả lợn châu Phi đang khiến nhiều người dân hoang mang và lo lắng khi chưa nắm rõ dấu hiệu phát hiện của bệnh dịch.
Vậy làm sao để nhận biết được lợn đã bị nhiễm bệnh và làm sao để khống chế dịch tả lợn châu Phi?
Quý vị khán giả xin lưu ý những dấu hiệu sau đây để có phương án phòng chống và khống chế kịp thời, tránh để dịch lây lan ra diện rộng.
Bệnh dịch tả lợn châu Phi có đặc trưng như thâm tím da phần lớn cơ thể, viêm xuất huyết tràn lan đường tiêu hóa, hạch lâm ba và thận.
Sốt cao 41 đến 42 độ C kéo dài liên tục 4 ngày với thể trạng bình thường, sau đó lợn nhiễm bệnh ủ rũ, lờ đờ, suy nhược, ho, khó thở, run, dáng đi loạng choạng, nằm chồng lên nhau, nái sẩy thai.
Xuất huyết thâm tím ở tai, bẹn, bụng và mặt đùi sau, chân rồi hoại tử, máu chảy ra từ mũi, miệng, hậu môn.
Biện pháp phòng, tăng cường sát trùng chuồng trại cả bên trong và bên ngoài chuồng trại, lối đi ra vào trại, nơi cân xe, khu vực xung quanh trại, khu xử lý heo chết.
Cổng xuất và cổng nhập phải có hố sát trùng và máy phun thuốc sát trùng, mỗi đầu trại phải có khay, hố sát trùng và thay nước hàng ngày.
Hạn chế nhân viên ra khỏi trại khi không cần thiết, hạn chế tối đa người vào trại, khi vào phải qua nhà sát trùng, tắm xà phòng và có thời gian cách ly ít nhất 24 giờ mới được xuống trại.
Tăng cường chăm sóc đàn lợn chu đáo, phòng bệnh bằng vaccine đối với các bệnh do virus như dịch tả, tai xanh, lở mồm long móng, giả dại, Kikovirus.
Tăng cường sức đề kháng cho lợn có thể bổ sung thêm.
Theo khuyến cáo của Tổ chức Thú y Thế giới, nếu xảy ra bệnh dịch tả lợn châu Phi, lợn bệnh phải được tiêu hủy ngay.
Lợn nuôi trong khu vực có bán kính 3 km bị cấm vận chuyển buôn bán.